Tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An và Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ ra quân đầu xuân năm 2019 với dự án đầu tư xây dựng cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Nguyễn Văn Thể nhấn mạnh vai trò của cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam trong việc phát triển kinh tế, du lịch, đảm bảo an ninh quốc phòng của khu vực Đông Nam tỉnh Nghệ An và Đông Bắc tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng thời, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị chính quyền địa phương hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cùng với các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải cần phải xem xét đến những kiến nghị của người dân về đền bù và giải phóng mặt bằng để đảm bảo đúng tiến độ của công trình.
Dự án xây dựng công trình cầu Cửa Hội có tổng mức đầu tư khoảng 1.050 tỷ đồng, tổng chiều dài 5,271 km, trong đó phần cầu chính Cửa Hội dài 1,728 km, còn lại là phần đường dẫn phía Nghệ An và Hà Tĩnh. Dự án dự kiến sẽ hoàn thành sau 18 tháng kể từ ngày thi công.